Phát hiện nạn nhân tử vong nghi là bé trai sinh năm 2018, mất tích trên bãi biển Lăng Cô.
Nhân chứng kể lại vụ cháy tòa trung cư mini 9 tầng ở Hà Nội.
Hà Nội, xử phạt thiếu niên đăng tin công an đánh dân để câu view.
Phát hiện đạn khủng khi đào móng thi công trạm y tế.
Độc nhất vô nhị với lễ hội trai tráng mặc khố, vật cầu nước ở làng Vân. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ.

9 tháng 5 trên mạng xã hội bất ngờ chia sẻ thông tin đã tìm thấy cháu bé tử vong. Trước thông tin trên, một thành viên trong đội xe không đồng Thừa Thiên Huế cho biết.
Trưa ngày 19 tháng 5, người dân phát hiện thi thể một cháu bé không còn nguyên vẹn trên bãi biển Làng Vân, quận Liên Chiểu, Đà Nẵng.
Sau đó đã trình báo sự việc.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ.
Cũng theo người này cho biết, nạn nhân vớt lên không còn nguyên vẹn nên không xác định được danh tính.
Nghi là thi thể bé trai sinh năm 2018 mất tích nhiều ngày trước. Trước đó.
Bé trai mất tích được xác định là Lê Phương Nở, sinh năm 2018, trú tại tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô.
Bé N có biểu hiện tăng động và hàng ngày được gia đình gửi đến học tại một trường mầm non trên địa bàn thị trấn Lăng Cô.
Vào ngày 12 tháng 5, do là ngày nghỉ, nên N được hai cô giáo đưa về trông giữ tại điểm trông giữ trẻ của những cô giáo này.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, hai cô giáo phát hiện N đã rời khỏi điểm trông giữ trẻ nên đã trình báo với chính quyền địa phương.
Theo người dân địa phương, trước khi N được trình báo mất tích.
Một số người nhìn thấy N đi về hướng biển ở khu vực tổ dân phố Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, cách điểm trông giữ trẻ khoảng vài trăm mét.
Qua triển khai tìm kiếm, lực lượng chức năng mới chỉ tìm thấy một chiếc dép của nạn nhân tại bãi cát thuộc khu vực bờ biển của tổ dân phố Hải Vân.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trưa 19 tháng 5 tại tầng 8 tòa trung cư mini 9 tầng ở phố Quan Nhân, quận Thanh Xuân, Hà Nội bất ngờ bốc cháy.
Khiến nhiều cư dân trong tòa nhà hoảng loạn tìm cách thoát thân.
May mắn là chỉ sau khoảng 15 phút phát hiện sự việc, đám cháy đã được lực lượng chức năng dập tắt, không có thiệt hại về người.
Theo một người trọ ở tầng 8 của tòa trung cư mini phố Quan Nhân, Hà Nội, khi phát hiện khói đen bốc lên, có báo cháy của tòa nhà kêu inh ỏi.
Lập tức anh chạy lên tầng thượng và hô hoán mọi người.
Một số người dân sống tại phố Quan Nhân cho biết, trước đây tòa trung cư trên là khách sạn, sau đó được chủ cơ sở cải tạo thành trung cư mini.
Cho thuê với giá 3,8 bốn triệu đồng một phòng.
Một thành viên tổ liên gia phòng cháy chữa cháy phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân kể.
Hơn 12 giờ ngày 19 tháng 5, các thành viên trong tổ liên gia phòng cháy chữa cháy phát hiện có khói đen ở khu vực phố Quan Nhân.
Ít phút sau, tổ liên gia nhận tin có cháy trung cư mini tại con phố này.
Ngay lập tức, nhiều thành viên trong tổ liên gia có mặt tại hiện trường để tìm cách dập lửa.
Ít phút sau, cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt để nhanh chóng di tản người dân khỏi tòa nhà.
Sang tầng 2 của nhà văn hóa ở phía đối diện.
Đại diện công an phường Nhân Chính cho biết, nguyên nhân ban đầu vụ cháy có thể do chập điện.
Nguyễn Minh Quân, 21 tuổi, thuê trọ một phòng ở tầng 8 của tòa trung cư 9 tầng, nơi xảy ra vụ cháy cho hay.
Thời điểm xảy ra sự việc vào khoảng 12 giờ cùng ngày.
Khi đó, phòng trọ của Quân bị mất điện.
Khi phát hiện khói đen bốc lên, còi báo cháy của tòa nhà kêu inh ỏi.
Nam thanh niên này ngay lập tức hô hoán mọi người xung quanh rồi chạy lên tầng thượng và chờ giải cứu. Trước đó khoảng 12 giờ.
Tại tòa trung cư cao 9 tầng ở phố Quan Nhân, quận Thanh Xuân xảy ra cháy.
Địa điểm đám cháy xuất phát từ tầng 8 của tòa trung cư mini.
Theo chỉ huy đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Đám cháy bùng phát từ hộp điện thang máy, nghi do chập điện.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, căn trung cư mini là do chủ nhà cho thuê trọ.
Sau khi nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Điều nhiều xe chữa cháy và cán bộ tới hiện trường dập lửa.
Cảnh sát leo cầu thang tiếp cận ngôi nhà, vào từng tầng tìm kiếm người.
và lên mái nhà tầng thượng hướng dẫn người dân thoát hiểm.
Ngày 19 tháng 5, thông tin từ Công an quận Tây Hồ, Hà Nội.
Đơn vị đã hoàn tất hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính đối với NDA sinh năm 2008.
Trú tại phường Tứ Liên, quận Tây Hồ.
Với mục đích tăng lượt theo dõi trên mạng xã hội.
NDA đã đăng tải thông tin không đúng sự thật, bôi xấu hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Trước đó ngày 2 tháng 5, Công an quận Tứ Liên, quận Tây Hồ.
Phát hiện thông tin đăng tải trong nhóm giao thông đường bộ 2.
mươi bốn giờ trên nền tảng mạng xã hội Facebook.
Bởi tài khoản mang tên Đức An với nội dung.
Công an đánh dân ở Tứ Liên.
Kèm theo nội dung đó là hình ảnh đông người tụ tập trong ngõ nhỏ.
Có một người mặc sắc phục cảnh sát nhân dân.
đang cùng người dân xung quanh khống chế một người đàn ông nằm dưới đất.
Công an phường Tứ Liên khẳng định nội dung này không đúng sự thật.
Theo đó, đây là hình ảnh ghi nhận sự việc vào tối ngày 1 tháng 5.
Đối tượng trong tình trạng say xỉn và vừa thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Cần ngăn chặn ngay nên cán bộ công an phường khống chế đưa về trụ sở làm việc.
Theo cơ quan chức năng, nội dung tài khoản Đức An đăng tải.
Khi chưa xác minh làm rõ, gây ảnh hưởng xấu trong dư luận.
Tiến hành xác minh, công an phường Tứ Liên nhận định.
Chủ tài khoản NDA đã chụp và đăng bức ảnh trên với nội dung không đúng sự thật.
Với mục đích tăng lượt theo dõi trên mạng xã hội.
Sau khi được cơ quan công an giải thích, NDA và gia đình nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Tự gỡ bài đăng và chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Mới đây, lãnh đạo Ban Chỉ huy quân sự thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế cho biết.
Người dân vừa phát hiện một quả đạn còn nguyên đầu nổ trong quá trình thi công trạm y tế.
Hiện lực lượng chức năng cắm biển cảnh báo nguy hiểm để tiến hành các bước xử lý.
Khoảng 14 h ngày 19 tháng 5, trong quá trình đào móng để thi công công trình trạm y tế xã.
Ở thôn Tam Hiệp, xã Bình Thành. Lái máy xúc phát hiện một quả đạn nên báo lực lượng chức năng.
Ban chỉ huy quân sự xã Bình Thành sau đó xuống hiện trường để căng dây, cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Đồng thời báo cáo cơ quan liên quan để có hướng xử lý.
Theo đó, quả đạn nghi là đạn dù có kích thước dài khoảng 60 cm, đường kính 15 cm.
cm, thời điểm phát hiện còn nguyên đầu nổ.
Ban chỉ huy quân sự xã Bình Thành cho biết đang liên hệ với đội rà phá bom mìn của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Để tiến hành xử lý quả đạn, đồng thời tiến hành kiểm tra vì không loại trừ khả năng.
Sẽ còn phát hiện thêm những vật liệu nổ tại khu vực này.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Ngày 19 tháng 5, đại diện công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Cơ quan này vừa phối hợp cùng công an xã Bình Châu chặn bắt nhóm thanh thiếu niên.
Có hành vi điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt bô, gây mất an ninh trật tự.
Theo đó, vào rạng sáng cùng ngày, Công an huyện Xuyên Mộc nhận được tin báo của người dân.
về nhóm thanh niên đang tụ tập chạy xe lạng lách, nẹt bô, đánh võng, dàn hàng ngang.
Phóng xe mô tô biểu diễn với tốc độ cao trên đường ven biển thuộc địa phận xã Bình Châu.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông chủ trì.
Phối hợp cùng với các lực lượng và công an xã Bình Châu.
Triển khai phương án, phối hợp xử lý nhóm thanh thiếu niên, không để gây mất an ninh trật tự.
Các lực lượng đã tiến hành chốt chặn, khống chế, bắt giữ nhóm thanh thiếu niên.
Cùng tăng vật là 20 phương tiện các loại.
Qua kiểm tra, các phương tiện này hầu hết đã được thay đổi kết cấu, hình dáng và độ máy để đạt được tốc độ cao.
Mới đây, một vụ tai nạn đã xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua ngã ba Âu Cơ, xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc.
Vào thời điểm trên, xe máy do ông LQT, 41 tuổi, ngụ tại xã Hoàn Ninh, huyện Di Linh.
Điều khiển lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng từ Bảo Lộc đi Đà Lạt.
Khi đến địa điểm trên thì xảy ra va chạm với một xe máy khác đi cùng chiều.
Khiến ông Tê và xe máy do ông điều khiển ngã ra đường.
Cùng lúc, xe ben mang biển số 325XX do tài xế LTP.
Tuổi, ngụ tại xã Lộc An, huyện Bảo Lâm điều khiển.
đang lưu thông cùng chiều phía sau không kịp xử lý.
đã cán qua người khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi tai nạn xảy ra, trạm cảnh sát giao thông Madagui.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Lâm Đồng và công an thành phố Bảo Lộc.
Đã có mặt điều tiết giao thông, đồng thời khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Tối ngày 19 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban dân huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Khoảng 15 giờ cùng ngày.
Trên địa bàn xã Đồng Tiến, phát hiện cô gái tử vong cạnh xe máy.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn, thời điểm xảy ra sự việc.
Trên địa bàn xã Đồng Tiến có mưa rông kèm sấm sét.
Một cô gái ngoài 20 tuổi điều khiển xe máy đi trên đường.
Khi đến địa phận xã Đồng Tiến thì gặp nạn tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Triệu Sơn cho biết.
Nạn nhân quê ở xã Phượng Nghi, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã liên hệ đến gia đình.
Và bàn giao nạn nhân để người dân đưa về mai táng.
vào khoảng mười sáu h bốn mươi phút ngày mười chín tháng năm
Tại km 136+100 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa phận xã Quy Mông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Xảy ra vụ tai nạn khiến giao thông ủn tắc kéo dài.
Cụ thể vào thời điểm trên, xe ô tô tải do lái xe Nguyễn Ai Thuận.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
đi hướng Lào Cai Hà Nội, mất lái, đâm va vào lan can cầu.
Dẫn tới quay ngang đường.
Tại thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc.
Do lái xe Nguyễn Đình Đồng sinh năm 1987.
Thường trú tại xã Khánh Thiện, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Đi hướng Nội Bài Lào Cai đâm va vào phần đuôi xe ô tô tải.
Hậu quả, hai xe hư hỏng, một lái xe bị thương nhẹ.
Cảnh sát giao thông có mặt ngay sau đó.
Phối hợp cùng cơ quan chức năng huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Giải quyết vụ việc theo quy định.
Thưa quý vị, lễ hội vật cầu nước thôn Yên Viên.
Còn gọi là làng Vân, xã Vân Hà, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Gây ấn tượng với du khách thập phương bởi nhiều hoạt động đặc sắc.
Đây là lễ hội mang đậm đà bản sắc dân tộc.
Nét đặc trưng của văn hóa lúa nước.
Thể hiện niềm khao khát của cư dân nông nghiệp.
Tại sân đình làng, 16 trai tráng cởi trần, đóng khố.
Đua nhau đưa quả cầu gỗ 20 kg vào hố của đội bạn.
Khiến người xem thích thú.
Cứ 4 năm một lần, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 4 âm lịch.
Ngày dương lịch năm nay từ 19 đến hết 21 tháng 5.
Người dân làng Vân Hà, xưa có tên gọi là Yên Viên.
Tên tục gọi là Làng Vân, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Lại nô nức mở hội vật cầu nước.
Một lễ hội mang đậm tính lịch sử, độc đáo, vui vẻ, kịch tính và độc nhất vô nhị.
Lễ hội là nét tín ngưỡng thờ thần mặt trời của người dân thời xưa.
Mang đặc trưng của văn hóa lúa nước.
Thể hiện niềm khao khát của cư dân nông nghiệp.
Nói về sự độc đáo của hội vật cầu nước làng Vân.
Người xưa ví, nếu đi xem hội mà không biết đến lễ hội vật cầu nước Làng Vân.
Xã Vân Hà, huyện Việt Yên thì quả là chưa phải người sảnh săn hội.
Hay còn có họa rằng.
Khánh Hạ Làng Vân, hội vật cầu, khắp vùng Kinh Bắc chẳng có đâu.
Quan quân gánh sức giành cho được, sân chơi bùn nước, họa một màu.
Tục truyền rằng, khi xưa có vị thân mẫu sinh một lần được 5 người con.
Bốn trai một gái, đặt tên là Trương Hống, Trương Hát.
Trương Lừng, Trương Lẫy, người con gái tên Mỹ Đạm.
Năm người con của bà có dung mạo khác thường, khí chất hiển lộ.
Khi đất nước lâm nguy, Triệu Việt Vương rút quân rời bỏ kinh thành.
Về đầm Dạ Trạch lánh nạn, anh em họ Trương liền ra tay giúp nước.
Sau khi Đại Thắng trở về đầm Dạ Trạch thì bị bọn quỷ đen quấy phá.
Hai bên xung trận với giao ước, ai thắng sẽ được thưởng, ai thua sẽ phải quy phục.
Bọn quỷ đen thua trận, quy hàng các đại tướng.
Từ đó trở đi, dân làng Vân mở hội vật cầu nước.
Còn gọi là hội Khánh Hạ, vào ngày hóa của Đức Thánh.
với ý nghĩa tưởng nhớ và mừng chiến thắng của các ngài.
Các thế hệ người làng Vân đã gìn giữ và lưu truyền điển tích này.
Từ thế kỷ thứ 6 cho tới ngày nay.
Các thanh niên khỏe mạnh tham gia hội vật cầu được gọi là quan cầu.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ.
Tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Tượng đài Bác Hồ được thể hiện bằng ngôn ngữ điêu khắc tập trung diễn tả.
Khắc họa hình tượng vị lãnh tụ vĩ đại, anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới, giản dị, chan hòa và gần gũi.
Ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương và nhiều đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng lãnh đạo một số bộ ban ngành trung ương, các tỉnh bạn.
và đông đảo nhân dân thành phố Phú Quốc dự lễ khánh thành.
Với chủ đề Miền Nam trong trái tim tôi.
Tượng đài Bắc Hồ được thể hiện bằng ngôn ngữ điêu khắc tập trung diễn tả.
Khắc họa hình tượng vị lãnh tụ vĩ đại, anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới, giản dị, chan hòa và gần gũi.
Tượng đài Bắc Hồ đặt tay phải lên ngực trái.
Thể hiện ý nghĩa tình cảm sâu nặng của Bác Hồ.
Dành cho đồng bào miền Nam qua câu nói.
Miền Nam trong trái tim tôi.
Trải qua nhiều lần phác thảo công phu.
Với nhiều chất liệu như đất sét, thạch cao.
Và nhận được nhiều ý kiến đóng góp của các chuyên gia, hội đồng nghệ thuật.
Đặc biệt là ý kiến góp ý của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tượng đài Bắc Hồ đã hoàn thành.
Công trình quảng trường trung tâm và tượng đài Bắc Hồ.
Được xây dựng tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
với quy mô 7,45 ha.
Tượng đài Bắc Hồ được chế tác tại làng đúc đồng truyền thống.
Của huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Với tổng chiều cao 20,7 m.
Trong đó, tượng Bác và đế tượng.
Được đúc bằng chất liệu hợp kim đồng.
Gồm hơn 83 tấn đồng, hơn 2,9 tấn trì.
Hơn 5,8 tấn thiếc.
và hơn 100 kg đất hiếm.
Bí thư tỉnh ủy Kiên Giang Đỗ Thanh Bình cho rằng.
Sự kiện khánh thành là dịp để mỗi thế hệ chúng ta.
Khắc sâu lời dạy của Bác.
Quyết tâm phấn đấu hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị.
Của Đảng bộ tỉnh.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Sẽ làm tốt việc quản lý, giữ gìn.
và phát huy giá trị của công trình hiệu quả, thiết thực.
Để nơi đây trở thành điểm đến.
Của tất cả người dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Khi đến với Phú Quốc, Kiên Giang.
Đến với Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ.
Ông Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Đối với Kiên Giang và thành phố Phú Quốc.
Là xuyên suốt, có trọng tâm, trọng điểm.
Có ưu tiên về chính sách, nguồn lực.
Đặc biệt là về phát triển những dự án.
Công trình có tính chiến lược, tiêu biểu.
Mang ý nghĩa chính trị văn hóa.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Vùng biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Đồng thời, chỉ đạo tiếp tục đẩy mạnh học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Coi đây là nhu cầu văn hóa tinh thần.
Là nét đẹp của giá trị.
và lối sống văn hóa của toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân ta.
Ông Nguyễn Trọng Nghĩa bày tỏ tin tưởng.
Và mong rằng Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân tỉnh Kiên Giang và thành phố Phú Quốc.
Sẽ luôn tự hào, trân quý.
Quan tâm giữ gìn, bảo vệ.
và phát huy giá trị của công trình thật tốt.
Xứng đáng với kỳ vọng của nhân dân.
Của Đảng và Nhà nước.
Vừa qua, Hoa hậu Việt Nam năm 2022.
Huỳnh Thị Thanh Thủy.
Cùng đàn chị Đỗ Mỹ Linh.
Tham dự lễ phát động đăng ký hiến tặng.
Mô tạng cho đi là còn mãi.
Trước thềm dự thi quốc tế.
Hoa hậu Thanh Thủy nhận được nhiều lời khen.
Nêu hành động ý nghĩa khi trực tiếp đăng ký hiến tạng.
Chương trình do Bộ Y tế, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Hội vận động hiến mô.
Bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Thực hiện nhằm truyền tải sâu rộng hơn ý nghĩa nhân đạo.
nhân văn cao cả của việc hiến tặng.
Mô tạng cứu người.
Hoa hậu Thanh Thủy cũng trực tiếp đăng ký hiến tạng.
Ngay tại lễ phát động.
Đương kim Hoa hậu Việt Nam chia sẻ.
Rất vinh hạnh khi được tham gia một sự kiện đầy ý nghĩa.
Đồng hành cùng chương trình.
Nàng hậu mong muốn đóng góp và lan tỏa về ý nghĩa cao đẹp.
Của việc hiến tặng mô tạng.
Huỳnh Thị Thanh Thủy sinh năm 2002.
Đến từ Đà Nẵng.
cô đăng qua ngôi vị hoa hậu việt nam năm hai nghìn hai mươi hai
Trong gần 2 năm đương nhiệm.
Thanh Thủy tích cực tham gia các hoạt động nghệ thuật.
Cũng như các hoạt động vì cộng đồng.
Cô tham gia vào nhiều dự án.
Nhằm giúp đỡ những mảnh đời khó khăn.
Theo như thông tin đã công bố.
Cô sẽ đại diện Việt Nam tham dự cuộc thi Hoa hậu Quốc tế 2024.
hai nghìn hai mươi bốn tại nhật bản vào tháng mười một sắp tới
Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh cũng đã đăng ký hiến tạng.
Tại Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Vào năm 2019.
Khi đồng hành cùng các thí sinh của cuộc thi.
Trong dự án nhân ái, cho đi là còn mãi.
Sau khi đạt danh hiệu.
hoa hậu nhân ái quốc tế hai nghìn mười bảy
Tại cuộc thi Miss World 2017.
Đỗ Mỹ Linh vẫn không ngừng tham gia.
Vào các hoạt động nhân ái, tích cực đóng góp.
Vì cộng đồng.
Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh cho biết.
Dù đã đăng ký hiến tặng từ trước.
Nhưng tôi vẫn hào hứng khi được tham dự.
Lễ phát động đăng ký hiến mô tạng lần này.
Góp phần truyền tải thông điệp ý nghĩa của chương trình.
Đặc biệt, với sự tham gia của quý lãnh đạo cấp cao.
Các đại biểu.
Với sức ảnh hưởng mạnh mẽ.
Hy vọng rằng phong trào hiến tặng cứu người.
Trở nên mạnh mẽ hơn.
Nhiều đơn đăng ký được gửi về.
Và sẽ có thêm nhiều ca ghép tạng thành công hơn nữa.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.